Học trường Đại học Đồng Tháp tổ chức cho hàng chục trường hợp sinh viên để thu lời bất chính. Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra Công an Đồng Tháp tiếp tục điều tra mở rộng. Khi việc khám xét kết thúc, yêu cầu chính quyền địa phương và các đơn vị. Chỉ thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo đăng tải thông tin giao bán hàng, đối tượng Phùng Xuân Hòa, chú tỉnh Vĩnh Phúc đã có thể thực hiện chót lọt hàng chục vụ lừa đảo tại 12 tỉnh thành phố. Đối tượng hiện đang bị lực lượng công an tỉnh Sơn La bắt giữ với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra ban đầu xác định với thủ đoạn giả tên người khác, lập nhiều tài khoản trên mạng xã hội để giao bán hàng điện thoại. Sau khi bị hại đặt mua hàng chuyển tiền thì đối tượng cắt liên lạc, thay đổi mật khẩu mạng để tiếp tục lừa đảo người khác. Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận đã thực hiện chót lọt 12 vụ lừa đảo tại 12 tỉnh thành, chiếm đoạt tổng số tiền là 272 triệu đồng. Công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa liên tiếp triệt xóa hai sới bạc, bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ gần 100 triệu đồng và nhiều tang vật khác có liên quan.
Công an huyện Thiệu Hóa đã phối hợp với công an xã Thiệu Long triệt xóa sới bạc do Lê Văn Mạnh sinh năm 1989 ở xã Thiệu Long cầm đầu, bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức ba cây, thu giữ gần 60 triệu đồng.
Tiếp đó vào lúc 17 h ngày 19 tháng 2, công an huyện đã phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà Lê Thị Sạp sinh năm 1980 ở xã Thiệu Trung, thu giữ gần 30 triệu đồng.
Hiện cả hai vụ việc trên đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi kiểm tra nhanh chất ma túy đối với tài xế xe tải trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng vào sáng ngày 20 tháng 2, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phát hiện tài xế dương tính với ma túy khi đang lái xe chạy trên đường.
Và ngoài giữ phương tiện, cảnh sát giao thông cũng đã tước quyền cầm vô lăng của những tài xế bị kiểm tra.
Vào sáng ngày 20 tháng 2, tổ.
Công tác của Cục Cảnh sát Giao thông đã lập chốt kiểm tra bất chợt lái xe đoạn đi qua trạm thu phí tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Kiểm tra tài xế xe tải chở xăng mang biển kiểm soát 29C 18172, tổ công tác đã phát hiện tài xế là Tạ Duy Tấn sinh năm 1988 trú tại Hà Nội có kết quả dương tính với ma túy.
Theo cơ quan chức năng thì đây là trường hợp đầu tiên phát hiện dương tính với nhóm cần sa.
Phương tiện sau đó đã được tổ công tác làm rõ có chủ sở hữu là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhiên liệu hàng không Việt Nam, địa chỉ tại đường Nguyễn Sơn, quận Long Biên, Hà Nội.
Sau khi có kết quả trên, tài xế khẳng định là không hề sử dụng ma túy, nhưng cho biết trước đó 2 ngày có sử dụng một loại rượu ngâm từ cây anh túc do được bạn mời uống.
Mẫu thử của tài xế sẽ tiếp tục được đưa về Viện Khoa học Hình sự để giám định lại một lần nữa, sau đó lực lượng công an sẽ có các bước xử lý tiếp theo.
Trên địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông vào tối qua giữa xe tải và xe máy khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ.
Theo đó, vào khoảng hơn 19 giờ tối cùng ngày, xe mô tô biển số 86A1 00272 do một người đàn ông khoảng 35 tuổi cầm lái lưu thông trong làn ô tô trên quốc lộ 1 theo hướng từ ngã tư An Sương về cầu vượt Bình Phước.
Khi gần đến cầu vượt Quang Trung thì bất ngờ đâm vào đuôi xe container biển số 51C 25755 đang dừng.

Với việc đưa vào sử dụng hệ thống camera giám sát cố định, lực lượng cảnh sát giao thông đã kịp thời phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm, đặc biệt là các lỗi có liên quan đến tốc độ.
Từ đó góp phần không nhỏ trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bạc Liêu.
Phóng nhanh, vượt ẩu luôn là nguyên nhân hàng đầu gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Mặc dù có các biển báo quy định tốc độ trên các tuyến đường.
Nhưng ý thức của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vẫn còn rất hạn chế, không tuân thủ quy định về tốc độ.
Bất chấp sự nguy hiểm đối với bản thân và người tham gia giao thông.
Không phải lúc nào lực lượng cảnh sát giao thông cũng có mặt trên tất cả các tuyến đường để tuần tra kiểm soát.
Chính vì thế, những chiếc camera giám sát là công cụ hữu hiệu để xử lý tình trạng vi phạm tốc độ của các phương tiện tham gia giao thông.
Trong thời gian qua thì camera cố định là thường xử lý qua cái lỗi xe vi phạm tốc độ là đa phần là xe ô tô con và xe mô tô.
Cái thời gian mà vi phạm nhiều là thì vào buổi trưa là vắng xe, ít xe qua lại.
Với hệ thống camera giám sát cố định, mỗi khi có phương tiện vi phạm, mắt camera sẽ tự động quét hình ảnh.
Đồng thời phần mềm sẽ xử lý cập nhật, lưu trữ và báo về trung tâm điều hành.
Từ trung tâm có thể quan sát mọi hoạt động giao thông diễn ra trên các tuyến đường qua một bảng điện tử.
Ngay vài phút sau đó, giúp việc xử lý các phương tiện vi phạm được thuận tiện và dễ dàng.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, thông qua hệ thống camera giám sát cố định.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện và gửi thông báo vi phạm trên 30.000 trường hợp.
Việc tăng cường xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua camera giám sát cố định của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đặc biệt là việc vi phạm tốc độ, không những góp phần đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Mà còn nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đối với những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.